hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào tối 29 tháng 5 năm 2015, tại thôn Đà Lâm, xã Đà Loan, huyện Đức Trọng, các đối tượng Phạm Thư, Nguyễn Thành Quynh, Bùi Văn Cảnh đã gây sự đánh anh Nguyễn Văn Anh.
Sau đó anh rủ nhóm bạn mang theo hung khí đến tìm nhóm của Thư để trả thù.
Trong lúc xô xát, Thư đã đâm anh Anh tử vong tại chỗ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phạm Thư 12 năm tù giam và chịu mọi chi phí đền bù cho gia đình bị hại.
Với tội gây dối trật tự công cộng, các bị cáo khác bị phạt tù giam từ 4 tháng đến 12 tháng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận vừa tạm giam các đối tượng Nguyễn Long Toàn, Bùi Đức Phong, Lê Thanh Dũng, Trần Ngọc Tuấn, Phạm Hồng Hải về tội cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước, rạng sáng ngày 2 tháng 9 năm 2015, các đối tượng này đã mang theo rựa và đao tự chế đến khu vực sân bóng chuyền.
Thuộc khu phố 3 phường Phủ Hà để trả thù một nhóm thanh niên gồm Lê Hữu Phúc, Nguyễn Văn Thành, Nguyễn Phi Khanh.
Hậu quả làm Thành bị chém đứt lìa bàn tay phải, tỷ lệ thương tật 51%, Khanh bị thương ở chân trái, tỷ lệ thương tật 16.
Sau khi gây án, Phạm Hồng Hải đã trốn khỏi địa phương. Hiện cơ quan công an đã thu giữ tang vật và tiến hành mở rộng điều tra vụ án.
Thưa quý vị, chỉ trong vòng 6 ngày Tết Nguyên đán Bính Thân vừa qua, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã xảy ra 9 vụ phạm pháp hình sự, làm 2 người chết và 10 người bị thương.
Đáng chú ý là trong số này có tới 6 vụ cố ý gây thương tích và một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do người dân lạm dụng rượu bia những ngày Tết dẫn đến mất kiểm soát hành vi.
Sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Cho đến bây giờ khi đã tỉnh rượu.
nông văn dương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1983, trú tại thôn Khòn Mới, xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình, vẫn không thể nhớ được tường tận hành vi đánh ông Hoàng Văn Phanh, người cùng xã.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày 10 tháng 2 năm 2016, tức ngày mùng 3 Tết Bính Thân, sau khi sử dụng rất nhiều rượu cùng một số người dân trong thôn, Dương nhìn thấy ông Phanh sang nhà họ hàng để chúc Tết.
Sẵn có chút mâu thuẫn cá nhân từ trước, cộng với hơi men trong người.
Dương đã lấy một cây gậy đánh liên tiếp vào đầu ông Phanh. Do bất ngờ, nạn nhân không kịp chống đỡ và bị thương tích nặng, phải đưa đi viện cấp cứu.
Do uống rượu bia không làm chủ được bản thân, cho nên khi mà có một số xích mích mâu thuẫn nhỏ dẫn tới cái việc mà có hành vi cố ý gây thương tích đối với người khác.
Tại địa bàn huyện Lộc Bình thì trong ngày mùng 2 và ngày mùng 3 Tết thì mỗi một ngày thì xảy ra một vụ cố ý gây thương tích.
Các đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích thì đều là thanh thiếu niên và thanh niên.
Và khi mà uống rượu không làm chủ được bản thân.
Trong thời gian từ ngày 29 tháng Chạp đến ngày mùng 5 Tết Nguyên đán Bính Thân, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn xảy ra 9 vụ phạm pháp hình sự.
Hậu quả làm chết hai người, bị thương 10 người.
Trong đó có 6 vụ cố ý gây thương tích, có vụ do sử dụng rượu bia dẫn đến xô xát, từ cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Theo cơ quan chức năng, đây là tình trạng đáng báo động đặc biệt xảy ra vào dịp Tết, lễ hội.
Thực hiện công tác đấu tranh trấn áp tội phạm về trật tự xã hội.
Các loại tội phạm về hình sự để bảo vệ Tết Nguyên đán năm 2016, thì lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự đã trực tiếp chỉ đạo và kiểm tra sát sao đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là đối với các cái tội phạm về cố ý gây thương tích, chúng tôi cũng đã trực tiếp đến địa bàn và nghiên cứu các địa bàn phức tạp và chủ động tham mưu cho chính quyền địa phương.
Để nắm tình hình về các loại đối tượng thường hay có cái biểu hiện tụ tập.
Cái thứ hai là các đối tượng thường hay uống rượu.
Từ thực tế cho thấy, nhiều người dân vẫn không ý thức được hậu quả của việc sử dụng quá nhiều rượu bia.
Từ đó mất kiểm soát ý thức bản thân và dẫn đến các hành vi vi phạm pháp luật.
Có người chỉ vì chén rượu vui trong ngày Tết đã tước đoạt tính mạng, sức khỏe người khác và phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Trên 6.000 viên ma túy tổng hợp là tang vật của một vụ vận chuyển ma túy trái phép vừa bị công an tỉnh Quảng Trị khám phá.
Đối tượng Vũ Văn Đức, còn gọi là Tí Em, trú tại khu phố 11, phường 5, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, đã bị bắt vào lúc 2 giờ sáng ngày hôm qua.
Qua khám xét xe ô tô không biển kiểm soát, Công an tỉnh Quảng Trị phát hiện 6.325 viên ma túy tổng hợp và một cục heroin được đối tượng này cất giấu hai bên hông cánh cửa trước của xe.
Cùng với số ma túy này, lực lượng công an còn phát hiện trên xe ô tô và nhà của đối tượng Đức một quả lựu đạn, một bình xịt hơi cay, một cặp nhị khúc, hai bốn mã tấu, hai dao nhọn và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, cùng với các sổ sách ghi chép một số hoạt động thu chi trong giao dịch làm ăn.
Tất cả số ma túy và các tăng vật đã được cơ quan công an tỉnh Quảng Trị niêm phong để phục vụ công tác điều tra vụ án.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang đối tượng Trần Thị Kiều tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ trên người của đối tượng 17 bịch ni lông được hàn kín hai đầu, bên trong có các chất ma túy.
Bước đầu đối tượng Kiều khai nhận mua số ma túy trên từ thành phố Hồ Chí Minh về Sóc Trăng để bán lại cho các con nghiện.
Khi vừa về đến khu vực đầu hẻm gần nhà thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm qua đã xét xử bị cáo Nguyễn Minh Hiếu, 23 tuổi, Tạ Thái Tường, 23 tuổi, cùng trú tại quận 11 và 10 đối tượng chân rết trong đường dây mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 11 tháng 1 năm 2014, Nguyễn Minh Hiếu đang giao dịch gần 25 gam ma túy tổng hợp với Tạ Thái Tường thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Cùng ngày, cơ quan công an bắt khẩn cấp Nguyễn Thành Dưỡng, 30 tuổi, trú tại quận Bình Tân và thu giữ 0,56 gam ma túy.
Quá trình đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục bắt khẩn cấp Trịnh Giao Huệ, Đặng Hồng Trọng, Nguyễn Văn Đông, Nguyễn Thị Thu Thủy, Lê Thị Thanh Xuân về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Đến ngày 13 tháng 1 năm 2014, Khẩu Công Trung và Nguyễn Hoàng Thu Trinh đến cơ quan công an đầu thú.
Quá trình điều tra cho thấy, đối tượng Phạm Anh Hùng, 28 tuổi, trú tại quận Bình Tân, đã mua 100 gam ma túy với giá 100 triệu đồng, bán lại cho Tường với giá 111 triệu đồng.
Sau đó Tường bán lại cho Nguyễn Minh Hiếu để bán lẻ cho các con nghiện. Các đối tượng còn lại giúp sức cho Tường và Hiếu bán lẻ số ma túy.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phạm Anh Hùng 17 năm tù giam, các bị cáo còn lại chịu mức án từ 5 năm đến 16 năm tù giam.
Vào chiều qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đột kích một ngôi nhà cao.
Tầng ở xã Nghĩa Dõng, thành phố Quảng Ngãi, bắt quả tang một ổ đánh bạc lớn với 13 đối tượng cùng nhiều tang vật có liên quan.
Khi đột kích vào khu vực nhà cao tầng của bà Nguyễn Thị Hiền tại xã Nghĩa Dõng, thành phố Quảng Ngãi, lực lượng chức năng bắt quả tang 13 đối tượng đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa, thu giữ 37 triệu đồng, 5 xe máy, 13 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật liên quan.
Ổ đánh bạc này đã thu hút nhiều đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh về hoạt động thâu đêm, có người bán đồ ăn và nước uống phục vụ tại chỗ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị vừa khởi tố hai đối tượng Vũ Văn Nghĩa và Trần Quốc Hùng về hành vi trộm tượng Phật và đồ thờ cúng trên địa bàn huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Quá trình điều tra, hai đối tượng trên khai nhận vào ngày bảy và ngày 15 tháng 1, hai đối tượng đã dùng mỏ lết phá khóa tại niệm Phật đường Kim Long, xã Hải Quế.
Huyện Hải Lăng và chùa làng Thi Ông, xã Hải Vĩnh, huyện Hải Lăng, lấy cắp một tượng Phật và một tượng Quan Vân Trường cổ bằng đồng trên 200 năm tuổi.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng phát hiện thêm tại nhà của Vũ Văn Nghĩa còn cất giấu 52 hiện vật, bao gồm tượng Phật và đồ thờ cúng bằng đồng.
Đột nhập nhà dân để trộm cắp tài sản, nhưng khi bị chủ nhà phát hiện, các đối tượng đã sử dụng súng bắn điện để uy hiếp, cướp xe máy rồi tẩu thoát.
Vụ án vừa xảy ra tại ấp 2, xã Tân Quan, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước, cho thấy sự manh động liều lĩnh của các đối tượng phạm tội.
Hiện trường vụ án là căn nhà của anh Trần Đình Tho, sinh năm 1980, tại tổ 2 ấp 2, xã Tân Quan, huyện Hớn Quản.
Căn nhà này nằm tách biệt với khu dân cư. Đêm xảy ra sự việc, gia đình anh Tho đóng cửa đi chơi, đến khoảng 20 giờ, anh Tho trở về nhà.
Như thường lệ, anh dựng xe vào nhà thì bất ngờ xảy ra sự việc.
Sau khi tiếp nhận tin báo, xác định tính chất vụ án, công an huyện Hớn Quản đã tập trung lực lượng.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ để xác định đối tượng.
Một tổ công tác nhanh chóng xuống hiện trường nắm thông tin, ghi lời khai người bị hại.
Công tác khám nghiệm hiện trường cũng được tiến hành khẩn trương, thận trọng.
Tỉ mỉ, từ các thông tin thu thập được, cơ quan công an đã khoanh vùng nhóm nghi phạm gây án.
Đối tượng đã sử dụng roi điện, súng dạng súng điện để mà chích vào bị hại.
Sau đó là cướp đi xe mô tô của bị hại.
Trên cơ sở đó chúng tôi đã sàng lọc đối tượng.
Sau 2 giờ đồng hồ, chúng tôi kết hợp với các lực lượng liên quan đã tìm ra được đối tượng đó.
Và chúng tôi đã trực tiếp đến gia đình của đối tượng.
Để vận động cùng chúng tôi ra đầu thú.
Nhưng trong đêm xảy ra vụ án thì hai đối tượng này bỏ trốn và không ra đầu thú.
Với quyết tâm truy bắt bằng được đối tượng trước khi các đối tượng kịp lẩn trốn đi nơi khác.
Công an huyện Hớn Quản đã phân công 3 tổ công tác vừa tiếp tục vận động gia đình kêu gọi nghi phạm ra đầu thú.
Vừa tổ chức truy bắt đối tượng và thu hồi vật chứng.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi, tại cơ quan công an, hai đối tượng Lê Thành Trung và Lê Trung Sơn.
Đã khai nhận hành vi phạm tội.
Với mục đích ban đầu là phá cửa, đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản.
Nhưng khi bị chủ nhà phát hiện thì Trung và Sơn đã sẵn sàng liều lĩnh dùng roi điện để uy hiếp cướp tài sản.